Gặp mặt đại diện các hiệp hội doanh nghiệp nước ngoài thuộc Liên minh Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ chính phủ sẵn sàng lắng nghe mọi khó khăn vướng mắc của các doanh nghiệp.
Đồng thời khẳng định Việt Nam vẫn đang phát triển ổn định.
Chính phủ Việt Nam luôn quan tâm hỗ trợ cho các doanh nghiệp nước ngoài làm ăn thành công tại Việt Nam.
Thủ tướng nêu rõ, suốt 23 năm qua, diễn đàn VBF đã luôn đồng hành cùng chính phủ, các cấp, các ngành và cộng đồng doanh nghiệp.
Đưa ra nhiều khuyến nghị, sáng kiến hữu ích nhằm cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Tại buổi gặp mặt, đại diện các hiệp hội doanh nghiệp nước ngoài tại Việt Nam đánh giá cao chính phủ Việt Nam đã kiểm soát thành công dịch COVID-19.
Góp phần thực hiện thành công mục tiêu kép, đánh giá cao môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam.
Sự thành công của Việt Nam trong khống chế dịch bệnh đã tạo nên sự thành công cho Việt Nam trong việc trở thành điểm đến thu hút đầu tư công nghệ cao.
Tin tưởng Đại hội lần thứ 13 của Đảng sắp tới sẽ thúc đẩy chính phủ cải thiện mạnh mẽ hơn tổ chức tài chính.
Quốc tế IFC khẳng định cam kết hỗ trợ chính phủ Việt Nam, VBF cải thiện môi trường đầu tư, nghiên cứu đưa ra các ý tưởng hỗ trợ tiến trình này.